Đầu năm 2019, tình trạng tiêu chết hàng loạt khiến người dân Quảng Nam điêu đứng.
Tương tự với tình trạng đã từng xảy ra vào năm hai nghìn.
Theo các cơ quan chức năng ở huyện Thăng Bình cho biết.
Đến thời điểm hiện tại đã có gần 1.000 trụ tiêu bị chết không rõ nguyên nhân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Vườn tiêu hơn 400 trụ của ông Trương Công Truyền được đầu tư trồng cách đây hơn 4 năm trước.
Với tổng số tiền vốn lên đến 200 triệu đồng.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa được một lần thu hoạch thì những trụ tiêu đã bắt đầu khô héo và chết dần. Anh cũng không biết nguyên nhân lý do như thế nào. Thì năm đi là anh làm.
Thứ tư rồi, chưa thu được ba lần là ba đợt đều cháy năm mới trồng năm ngoái đó. Mà nay thêm 200 trụ nữa đây. Mà bây giờ không biết nguyên nhân thế nào mà cũng có kỹ sư rồi huyện xã tỉnh rồi cũng có về thẩm vấn rồi thuốc men đủ thứ, không biết tình hình như thế nào mà nó.
Trước tình trạng tiêu chết hàng loạt và kéo dài từ đầu năm cho đến nay.
Các ngành chức năng của huyện Thăng Bình đã vào cuộc để tìm hiểu nguyên nhân.
Nhiều lớp tập huấn về cách xử lý bệnh trên cây tiêu cũng đã diễn ra.
Nhưng tất cả đều không mang lại hiệu quả.
Trong khi chờ đợi các ngành chức năng lý giải nguyên nhân và đưa ra giải pháp.
Hiện tại chính quyền địa phương đã phát thông báo không khuyến khích người dân mở rộng diện tích trồng tiêu.
trước tình trạng này các trụ tiêu đã bắt đầu khô héo và chết dần